Chưa từng có. Lũy kế từ đầu tháng 2 năm 2019 đến ngày 15 tháng 10 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 8.200 xã thuộc hơn 650 huyện của 63 tỉnh, thành phố, với tổng số lợn tiêu hủy khoảng 5,6 triệu con, tổng trọng lượng là 320.000 tấn. Tính đến tháng 10 năm 2019, bệnh dịch tả lợn châu Phi phát sinh thêm 157 xã, 3 huyện. Dự báo đến hết tháng 10 năm 2019, số lợn tiêu hủy giảm 26% so với tháng 9, giảm 60,7% so với tháng 5. Trước đây, bà con ngư dân Việt Nam đã có những hành vi khai thác trái phép hải sản, khai thác không khai báo và khai báo không chính xác.
Khiến Việt Nam bị EU rút thẻ vàng IUU vào cuối tháng 10 năm 2017.
Theo đó, thủy hải sản xuất khẩu sang EU đã bị kiểm soát 100% thay vì kiểm tra xác suất.
Từ đó đến nay, chúng ta đã có nhiều động thái tích cực để khắc phục theo khuyến nghị của EU.
Sau 2 năm, EU đã công nhận khuôn khổ pháp lý của Việt Nam đã tiệm cận và không có vi phạm ở các quốc đảo trên Thái Bình Dương.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vi phạm ở vùng biển phía Nam.
Trong tái cơ cấu nông nghiệp, vai trò của doanh nghiệp là rất quan trọng trong sản xuất, đầu tư công nghệ, nâng cao năng suất, giá trị nông sản và phát triển thị trường.
Mặc dù đã có hệ thống chính sách dành cho nông nghiệp, song trong 3 năm qua mới chỉ có 11.800 doanh nghiệp đầu tư trực tiếp vào khu vực nông nghiệp.
Một con số quá ít so với các lĩnh vực khác, mà khó khăn nhất chính là câu chuyện tích tụ dụng đất.
Hiện nhà nước đang có nhiều chương trình cải tiến trong nông nghiệp, đẩy mạnh nhiều biện pháp hỗ trợ người nông dân.
Nhưng dường như ngành nông nghiệp Việt Nam vẫn còn thiếu đồng bộ, lỏng lẻo và thiếu tính định hướng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình kinh tế thế giới có nhiều biến động, cùng với đó là sự biến đổi khí hậu khó lường.
Ảnh hưởng không nhỏ đến nền nông nghiệp của đất nước, khiến bức tranh ngành nông nghiệp khá ảm đạm dù tăng trưởng khá, đạt và vượt chỉ tiêu.
Điều này đặt nông nghiệp Việt Nam vào thế cần sớm có giải pháp căn cơ, tháo gỡ các hạn chế còn tồn tại.
Đang là rào cản lớn cản trở sự phát triển kinh tế chung của đất nước.
Tại phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8, các đại biểu đã chỉ ra những tồn tại của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đó chính là vấn đề chính sách, cụ thể liên quan đến Nghị định 67 về giúp ngư dân vươn khơi bám biển.
Sau một thời gian triển khai thực hiện đang nảy sinh những tồn tại và bất cập.

67/2014 khi triển khai đã có một số bất cập khiến nhiều ngư dân tiên phong bỗng chốc trắng tay, nợ nần.
Ở Bình Định có ngư dân cùng đường đã vay tín dụng đen phải bỏ trốn, gia đình tan nát. Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Có những giải pháp gì để hỗ trợ những ngư dân tiên phong với Nghị định 67 hiện đang là con nợ xấu?
Nợ xấu trong lĩnh vực này chiếm 27,8%. Đồng thời, thời gian qua cũng đã xuất hiện tình trạng lợi dụng chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ để trục lợi.
Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của tình trạng trên, giải pháp nào để các tàu cá không tiếp tục dừng hoạt động và các ngân hàng có thể thu hồi được nợ?
Giải pháp nào để chấn chỉnh tình trạng lợi dụng chính sách để trục lợi?
Về vấn đề nợ xấu từ Nghị định 67, Bộ Nông nghiệp cho biết chính phủ đang có giải pháp để tháo gỡ.
Chúng tôi đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cái quyết sách.
Một, xác định rõ trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa.
Phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11 năm tỏ ra không phù hợp.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay một cái nghị quyết thay đổi.
Đó là cái nghị quyết 17, à, nghị định 17.
Thay đổi hẳn là không có khuyến khích cái chuyện nữa.
Mà ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Hiện nay tổng dư nợ cho vay theo Nghị định 67 là trên 10.000 tỷ đồng.
Trong đó nợ xấu chiếm 33.
Về phía ngân hàng thì chúng tôi đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng trong cái thẩm quyền của mình.
Thì tiến hành các cái giải pháp như là cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Và trên thực tế đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ cho rất là nhiều những cái khách hàng nông dân, ngư dân vay vốn.
Thứ hai là ưu tiên tập trung thu nợ gốc trước và nợ lãi sau.
Và họ thực hiện cái cơ chế hỗ trợ để chuyển đổi chủ tàu.
Thêm một tồn tại nữa của ngành nông nghiệp cần có giải pháp căn cơ.
Đó là câu chuyện được mùa mất giá diễn ra trong suốt thời gian dài vừa qua.
Hiện nay cây tiêu ở Tây Nguyên thì mất cả mùa, mất cả giá.
Và cây cà phê thì mất giá kéo dài và rất là sâu.
Hiện tại còn có 40.000 thôi.
Riêng Việt Nam thì như vậy là 350.000 tấn hạt tiêu.
Trong khi thế giới người ta chỉ có 600.000 tấn.
Chúng ta đã chiếm coi 60% của thế giới.
Thừa đến mức như thế mà.
Mà lại chỉ phát triển trong vòng 7 năm rồi.
Thế thì đương nhiên nó phải thừa.
Thừa thì trách nhiệm của bộ với các ngành như nào?
Đã bàn kỹ cái này.
Tới đây là tập trung chế biến.
Đấy là hướng thứ nhất.
Nếu không có đi vào chế biến thì cái câu chuyện thừa và thiếu vẫn liên tục xảy ra.
Có thể nhận thấy ngành nông nghiệp Việt Nam đã rất nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp.
Để khắc phục những tồn tại.
Tuy nhiên, giải pháp của riêng Việt Nam thôi thì chưa đủ.
Việt Nam cần có sự ủng hộ của quốc tế.
Mà hiện nay tồn tại lớn nhất đó chính là làm thế nào để gỡ thẻ vàng EU.
Về việc chấm dứt sai phạm khi khai thác thủy hải sản.
tự phát nhân dân thành một nghề cá có trách nhiệm bền vững
Phát, nhân dân thành một nghề cá có trách nhiệm bền vững. Bây giờ chúng ta phải đồng lòng, phải tiếp tục quyết liệt.
Thái độ của chính phủ, thái độ của bộ cùng với các tỉnh là phải tiếp tục.
Thì rất mong cái chỗ này chúng ta chung tay.
Chương trình kế hoạch cụ thể đã các tỉnh đang làm rồi.
Rất mong là đến nay là đến tới đây là làm tốt hơn, quyết liệt hơn.
Bức tranh toàn cảnh về ngành nông nghiệp Việt Nam.
Được phản ánh rất chân thực dưới góc nhìn phân tích cụ thể, thẳng thắn.
Đang tồn tại nhiều hạn chế.
Cần sớm có giải pháp kịp thời.
Chính phủ cùng các bộ ngành đã nỗ lực rất nhiều trong thời gian qua.
Nhiều giải pháp đã có hiệu lực.
Nhất là đối với việc chủ động ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Ổn định thị trường thực phẩm.
Hiện nay, nông nghiệp Việt Nam đang đi đúng hướng và đúng xu thế phát triển.
Cùng với những nội lực vốn có.
Trong tương lai gần, nông nghiệp Việt Nam sẽ khắc phục được những hạn chế đang tồn tại.
Thưa quý vị, chiều tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm triển lãm tranh ký.
Nét thời gian của nghệ sĩ nhân dân, phó giáo sư tiến sĩ, họa sĩ Ngô Mạnh Lân.
Đang diễn ra tại Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Triển lãm trưng bày hơn 200 bức ký họa của họa sĩ Ngô Mạnh Lân.
Sáng tác từ năm 1950 đến nay. Thủ tướng bày tỏ xúc động và ấn tượng.
Về những tác phẩm gắn liền với sự nghiệp kháng chiến cứu quốc của dân tộc.
Và xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Những tác phẩm đều mang tính nhân văn sâu sắc, lạc quan và hướng về tương lai của Tổ quốc.
Thể hiện đời sống phong phú của người lính và cuộc sống sinh hoạt của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thủ tướng nhấn mạnh, những tác phẩm của họa sĩ Ngô Mạnh Lân sẽ mãi mãi là tài sản quý giá.
Cho những người yêu nghệ thuật và đáng được học tập, nêu gương.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình đã tổ chức lễ khai mạc khóa huấn luyện.
Vận hành trang bị công binh hạng nặng năm hai nghìn hai mươi.
Trong khuôn khổ chương trình đối tác ba bên TPP, dự và chủ trì có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Khóa huấn luyện được tổ chức nhằm trang bị và nâng cao kiến thức, kỹ năng vận hành, bảo dưỡng.
Khắc phục sự cố các trang bị xe máy công binh hạng nặng nhằm nâng cao năng lực chuẩn bị.
Và sẵn sàng triển khai nhanh các thành phần của đội công binh tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Khóa huấn luyện sẽ do 19 giảng viên đến từ Nhật Bản đảm nhận phần lý thuyết và hướng dẫn thực hành cho 20 sĩ quan của Việt Nam.
Là những chương trình rất thiết thực và cụ thể, giúp Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam tiếp tục có điều kiện phối hợp hiệp đồng.
Tổ chức các hoạt động huấn luyện chuyên sâu quốc tế với Liên Hợp Quốc và các đối tác nước ngoài.
Góp phần thực hiện hóa chủ trương xây dựng cơ sở huấn luyện của Cục gìn giữ hòa bình mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Cũng trong chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã chủ trì họp Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng để nghe báo cáo rà soát tổng thể.
Trước khi chuẩn bị lên đường làm nhiệm vụ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2.
Theo đó, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Các sĩ quan Việt Nam qua quá trình kiểm tra khắt khe đã được công nhận đủ điều kiện để lên đường sang Nam Sudan làm nhiệm vụ.
Thay thế cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 trước đó.
Để chuẩn bị cho các sự kiện cho năm 2020 khi Việt Nam đóng vai trò là Chủ tịch ASEAN.
Sáng nay, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và kinh doanh VinFast và tiểu ban vật chất hậu cần thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn.
Đã tổ chức lễ ký kết và bàn giao xe VinFast phục vụ cho hội nghị ASEAN hai nghìn.
Theo thỏa thuận, VinFast sẽ lần lượt bàn giao 393 xe ô tô từ nay đến tháng 9 năm 2020 cho tiểu ban vật chất hậu cần.
Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 sử dụng để đưa đón đại biểu trong thời gian đến Việt Nam tham dự hội nghị.
Phát biểu tại lễ ký kết và bàn giao xe VinFast phục vụ hội nghị ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 khẳng định.
Việc VinFast tham gia tài trợ phương tiện đi lại cho các khách mời đến Việt Nam tham dự các hội nghị trong khuôn khổ năm ASEAN hai nghìn.
Bằng một thương hiệu Made in Vietnam là hành động thiết thực, thể hiện sự chung sức của khối doanh nghiệp, doanh nhân với chính phủ.
Vào các hoạt động đối ngoại của quốc gia, xây dựng hình ảnh đất nước Việt Nam năng động, sáng tạo.
Dự kiến thời gian tới đây, Văn phòng Chính phủ sẽ là cơ quan tiên phong trong việc sử dụng dịch vụ xe công, không mua xe mới.
Và sẽ đấu giá xe cũ và thuê dịch vụ cung cấp xe.
Đối với các chức danh được sử dụng xe công, đề án này sẽ được chuẩn bị trình Thường trực Chính phủ.
Với những sai phạm khi để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Mà truyền hình nhân dân đã phản ánh trong thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa có quyết định xử phạt đơn vị này.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ đã thực hiện không đúng một trong những nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Đã được phê duyệt và các yêu cầu trong quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thải chất thải rắn công nghiệp thông thường trái quy định về bảo vệ môi trường từ 60.000 kg đến dưới 80.000 kg.
Tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính là trên 442 triệu đồng.
Yêu cầu công ty phải thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả, khẩn trương cải tạo, phục hồi môi trường bị ô nhiễm.
Thông tin về cơn bão số 6.
Thưa quý vị, vào hồi 16 h ngày hôm nay mùng 6 tháng 11,
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 116,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 330 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo 16 h ngày 7 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,2 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10.
Giật cấp mười hai.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng, di chuyển chậm về các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ nước ta.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm gây mưa lớn.
Khoảng 13 h ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Sau khi đi vào đất liền sẽ suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực phía Bắc Campuchia.
Hôm nay tại khu vực sông Trà Khúc đoạn qua thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn đuối nước thương tâm khiến một người phụ nữ tử vong.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, khi đang lội bộ qua đoạn đường ngập sâu để đi bán hàng.
Thì chị Bùi Thị Lan, 31 tuổi, chú thôn Ân Phú bất ngờ bị sụp hố và bị sóng nước xiết nhấn chìm, cuốn xa 30 mét.
Dù được người dân phát hiện cứu vớt nhưng nạn nhân đã tử vong.
Sự việc đau lòng xảy ra xuất phát từ việc chính quyền cấm các phương tiện đưa đò hoạt động.
Không có giải pháp hỗ trợ người dân, buộc họ phải liều mình băng qua sông để mưu sinh, thoát cảnh bị cô lập.
Ngày hôm nay, xét xử phúc thẩm vụ án dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo kháng cáo của bị cáo Nguyễn Hữu Linh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt y án 1 năm 6 tháng tù giam đối với Nguyễn Hữu Linh.
Sau hơn 2 giờ xử kín và nghị án, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên bác kháng cáo.
Giữ nguyên mức án 1 năm 6 tháng tù giam cho ông Nguyễn Hữu Linh về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo Điều 146 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng, tối ngày 1 tháng 4 năm 2019, Nguyễn Hữu Linh vào thang máy trung cư Galaxy.
Quận 4, tp Hcm và gặp bé gái 8 tuổi đi cùng thang máy.
Ông Linh đã có nhiều hành vi sàm sỡ, dâm ô với bé gái, mặc cho bé gái vùng vẫy, hoảng sợ.
Vụ việc đã gây bức xúc trong dư luận cả nước.
Sáng nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ, thành phố Hải Phòng cho biết.
Trong quá trình làm thủ tục hải quan đã phát hiện lô hàng 7 chiếc xe ô tô nhập khẩu vào Việt Nam.
Có hiển thị hình ảnh nghi bản đồ đường lưỡi bò trên màn hình ứng dụng định vị dẫn đường.
Vi phạm chủ quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xác minh ban đầu, 7 chiếc xe ô tô du lịch mang nhãn hiệu Hanteng mới 100% xuất xứ từ Trung Quốc.
Được mở tờ khai tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đình Vũ.
Vào ngày 29 tháng 10 do công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Hoa Mai làm thủ tục.
Lô xe này sử dụng ứng dụng định vị dẫn đường có hình ảnh nghi bản đồ đường lưỡi bò.
Hiện lực lượng chức năng đã thực hiện giám sát lô xe này và có văn bản đề nghị các ngành liên quan.
Phối hợp kiểm tra, xác định dấu hiệu vi phạm.
Đồng thời, Tổng cục Hải quan cũng chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố kiểm tra các lô hàng xe ô tô nhập khẩu.
Đặc biệt lưu ý kiểm tra thiết bị định vị vệ tinh có cài đặt phần mềm ứng dụng dẫn đường.
Trong thời gian qua đã xảy ra một số trường hợp doanh nghiệp đơn vị nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam.
Để bán, tham gia trưng bày, giới thiệu, có hình ảnh và thông tin về đường lưỡi bò.
Đây là sự việc có tính chất rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Vi phạm quy định pháp luật hiện hành.
Để ngăn chặn và xử lý kịp thời những sự việc tương tự.
Bộ Công Thương đã ban hành công văn yêu cầu các đơn vị thuộc bộ và các sở công thương.
Tăng cường kiểm tra, rà soát hoạt động thương mại trên địa bàn.
Theo đó, Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị thuộc Bộ, Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát theo thẩm quyền đối với các hoạt động sản xuất, thương mại, xuất nhập khẩu.
Thương mại điện tử, xúc tiến thương mại, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng để kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp hàng hóa có hình ảnh, thông tin về đường lưỡi bò.
Thông báo khuyến cáo các doanh nghiệp chủ động rà soát thông tin, tính năng của sản phẩm để tránh nhập khẩu.
Kinh doanh hàng hóa có hình ảnh thông tin về đường lưỡi bò.
Phối hợp với các đơn vị chức năng có liên quan, tuyên truyền đến người dân, người tiêu dùng nâng cao cảnh giác.
Không mua, không sử dụng và kịp thời phản ánh đến các cơ quan có thẩm quyền đối với hàng hóa có hình ảnh.
Thông tin về đường lưỡi bò và các nội dung khác gây ảnh hưởng đến an ninh và chủ quyền quốc gia, vi phạm quy định của pháp luật Việt Nam.
Iran bên bờ vực sụp đổ. Tái hiện bức tường Berlin qua công nghệ thực tế ảo. Đám tang giả cho người còn sống ở Hàn Quốc.
Thưa quý vị, hôm nay Iran đã bắt đầu bơm khí urani vào các máy ly tâm ở cơ sở hạt nhân ngầm Fordow.
Đây là bước thứ tư của Iran nhằm giảm cam kết thỏa thuận hạt nhân hồi năm 2015.
Đài truyền hình Iran nêu rõ, với sự chứng kiến của các thanh sát viên thuộc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Iran đã bắt đầu bơm khí urani vào các máy ly tâm ở Fordow.
Theo thỏa thuận thì Fordow vốn sẽ được biến thành một trung tâm hạt nhân, vật lý và công nghệ.
Nơi có 1.044 máy ly tâm dùng cho các mục đích dân sự.
Thế nhưng với việc sử dụng những máy ly tâm thế hệ mới.
Iran hiện đang vận hành gấp đôi số lượng được giới hạn trong thỏa thuận đã ký. Thưa quý vị.
Thỏa thuận hạt nhân Iran đang đến gần bờ vực của sụp đổ.
Liên tiếp 2 ngày qua, Iran thông báo sẽ giảm dần mọi cam kết trong thỏa thuận.
Bằng việc tiến hành bơm khí vào hơn 1.000 máy ly tâm tại một nhà máy hạt nhân ở miền nam nước này.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đưa ra thông báo trên kênh truyền hình quốc gia nêu rõ.
Từ ngày 6 tháng 11, Iran sẽ bơm khí vào 1.044 máy ly tâm ở nhà máy hạt nhân Fordow.
Và để ngỏ khả năng nâng mức làm dầu urani lên tới 20% nếu cần thiết.
Đây là bước đi thứ tư trong lộ trình cắt giảm cam kết hạt nhân mà Iran thực hiện từ tháng 5 vừa qua.
Iran sẽ tôn trọng tất cả các cam kết hạt nhân của mình khi những bên còn lại trong thỏa thuận có hành động tương xứng.
Chúng tôi không thể đơn phương chấp nhận việc Tehran tôn trọng hoàn toàn các cam kết của mình.
Trong khi các đối tác khác không có động thái nào.
Tất cả các hoạt động của chúng tôi sẽ do IAEA giám sát, kể cả các hoạt động bơm khí được tiến hành ngay từ hôm nay.
Trước đó, Iran đã đưa vào sử dụng loạt 30 máy ly tâm IR-6 thế hệ mới.
Và lượng sản xuất urani làm dầu của Iran đã đạt 5 kg một ngày.
So với máy ly tâm đời đầu IR1, IR6 sản xuất urani làm giàu nhanh gấp 10 lần.
Hiện Iran đang vận hành gấp đôi số lượng máy ly tâm so với giới hạn trong thỏa thuận hạt nhân.
Iran đang dần gỡ bỏ các cam kết hạt nhân kể từ khi bị Mỹ trừng phạt về kinh tế.
Tuy trừng phạt là một công cụ mà Mỹ thường sử dụng.
Thế nhưng dường như Tổng thống Mỹ chưa lường hết được tính chất nguy hiểm và hai mặt của việc trừng phạt.
Và cơ hội cứu vãn thỏa thuận cũng ngày càng trở nên mờ mịt hơn đối với các nước châu Âu tham gia thỏa thuận này.
Động thái của Iran khiến cho số phận của thỏa thuận hạt nhân ngày càng nguy cấp.
Trên thực tế, biện pháp của Iran không chỉ nhằm đáp trả Mỹ.
Mà còn là cách gây áp lực đối với Liên minh châu Âu.
Vì đây là bên muốn duy trì thỏa thuận hạt nhân và phải gấp rút can thiệp nhằm bảo đảm những lợi ích cho Iran.
Chúng tôi đã nhận được thông báo của Iran.
Chúng tôi tiếp tục hối thúc Iran đảo ngược những bước đi mà không trì hoãn và kiềm chế những biện pháp khác hủy hoại thỏa thuận hạt nhân.
EU duy trì cam kết với thỏa thuận hạt nhân.
Song cũng nhất quán cho rằng cam kết của các nước tham gia ký kết văn kiện lịch sử này tùy thuộc vào sự tuân thủ đầy đủ của Iran.
Iran thông báo phát triển các máy ly tâm tiên tiến để đẩy nhanh làm giàu urani chỉ khiến thỏa thuận hạt nhân thêm tồi tệ hơn.
Theo thỏa thuận hạt nhân lịch sử, Iran nhất trí chuyển đổi nhà máy Fordow thành một trung tâm chuyên sản xuất chất đồng vị phóng xạ ổn định.
Vốn được sử dụng rộng rãi trong các ngành công nghiệp, nông nghiệp và hóa dược.
Iran cũng chỉ được phép sử dụng các máy ly tâm IR-1 và không bơm khí urani vào các máy ly tâm này.
Do vậy, bước đi của Tehran có thể coi là hành động vi phạm thỏa thuận.
Tuy nhiên, xét về tính chất khách quan, dù Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân, Iran vẫn tiếp tục thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ của nước này.
Trong vòng một năm, Iran cũng để ngỏ cho các bên còn lại có thời gian thực hiện các cam kết.
Đặc biệt là việc giúp Iran chống đỡ trước các lệnh trừng phạt kinh tế của Washington.
Mọi biện pháp có vẻ không như mong đợi và buộc Iran phải có những bước đi phá bỏ cam kết.
Tất cả các động thái mà Tehran thực hiện cho đến nay liên quan đến việc cắt giảm các cam kết.
Theo thỏa thuận hạt nhân vẫn có thể được đảo ngược. Iran sẵn sàng khôi phục những cam kết của mình khi dỡ bỏ tất cả các lệnh trừng phạt đối với Tehran. Xét về khía cạnh kinh tế, Iran đang phải hứng chịu những tổn thất nặng nề do Mỹ liên tiếp.
Gia tăng các lệnh trừng phạt. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo rằng nền kinh tế của Iran sẽ giảm tới 9,5% trong năm nay và mức tăng trưởng GDP thực tế của Iran sẽ gần như bằng không vào năm tới. Iran sẽ cần giá dầu thô ở mức 194,6 đô la Mỹ một thùng.
Để cân bằng ngân sách.
Chỉ có châu Âu mới đủ tiếng nói để giúp Iran đối phó được với các biện pháp trừng phạt kinh tế của Mỹ.
Các bước đi của Iran chỉ có thể nhằm thúc ép châu Âu.
Có thể thấy cả Iran và Mỹ đều đang lao vào một trò chơi leo thang nguy hiểm.
Vì vậy rất cần có sự hòa giải của bên thứ ba, đặc biệt là các nước châu Âu.
Bởi một khi Iran nâng mức làm giàu urani lên mức 20% là mức chạm ngưỡng sản xuất vũ khí hạt nhân.
Thì lúc đó hậu quả vô cùng khó lường.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Nhà Trắng cho biết, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Đã có cuộc điện đàm để trao đổi về thỏa thuận thương mại song phương hậu Brexit.
Nhà Trắng thông báo hai nhà lãnh đạo đã tái khẳng định cam kết tăng cường quan hệ hữu nghị đặc biệt.
Thông qua một hiệp định thương mại tự do hậu Brexit.
Thủ tướng Anh Johnson cũng thúc giục Tổng thống Trump dỡ bỏ các mức thuế đối với nhiều mặt hàng.
Trong đó có rượu whisky và ngừng áp thuế nhập khẩu đối với ô tô của nước này.
Thưa quý vị, 30 năm kể từ ngày bức tường Berlin sụp đổ.
Khách tham quan có thể nhìn tận mắt khung cảnh Đông Berlin khi xưa nhờ một ứng dụng đặc biệt trên điện thoại.
Công nghệ thực tế ảo VR sẽ mang tới hình ảnh một thủ đô nước Đức từng bị chia cắt trong quá khứ.
bức tường berlin đã được xây dựng như thế nào từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Và nó đã thay đổi ra sao?
Qua năm tháng. Tất cả điều này có thể được nhìn thấy thông qua một ứng dụng mang tên MauAR.
Miễn phí cho iPhone và iPad.
Người dùng có thể hình dung mô hình 3D của bức tường dọc theo chiều dài 160 km của thành phố.
Bằng cách hướng điện thoại lên bất cứ vị trí nào ở Berlin và bức tường sẽ xuất hiện.
Ứng dụng ra đời để hưởng ứng lễ kỷ niệm 30 năm ngày bức tường Berlin sụp đổ, hiện đang diễn ra.
Và dự kiến kéo dài đến ngày 9 tháng 11.
Ấn Độ phải sử dụng máy lọc không khí để bảo vệ ngôi.
Đền Taj Mahal, khu lăng mộ bằng đá cẩm thạch nổi tiếng, do lo ngại ô nhiễm.
Và sương mù độc hại sẽ ảnh hưởng tới di sản này.
Chính quyền Ấn Độ đã triển khai hai xe lọc khí với công suất lọc 1,5 triệu mét khối không khí.
Trong 8 giờ, di chuyển quanh thành phố và khu di tích.
Trước đó, khách du lịch tới đây phản ánh ô nhiễm dày đặc tới mức không thể nhìn thấy gì.
Các nhà quản lý di tích cho biết, ô nhiễm khiến lớp tường đá cẩm thạch trắng của khu lăng mộ.
Bị ố vàng và thậm chí có những mảng tường đã chuyển thành màu xanh.
Thưa quý vị, trải nghiệm cái chết giả để được một lần nhìn lại cuộc sống hiện tại.
Và sống sao cho tốt hơn trong tương lai, đó là mong mỏi của nhiều người Hàn Quốc.
Khi tìm đến dịch vụ cung cấp đám tang cho người sống của trung tâm tang lễ Hyowon.
Kể từ khi mở cửa vào năm 2012, trung tâm này đã tổ chức tang lễ giả.
Cho hơn 25.000 người.
Mọi lứa tuổi, từ thanh thiếu niên cho đến người già.
Với dịch vụ này, khách hàng trải qua một loạt nghi thức trong đám tang thông thường.
Như nhận khăn liệm, chụp chân dung tang lễ, viết di chúc sau cùng và nằm trong quan tài 10 phút.
Khi nằm trong quan tài, tôi đã nhận ra một điều rằng tôi vẫn luôn coi những người khác là đối thủ cạnh tranh.
Sau thử thách này, tôi đã tìm ra được hướng đi rõ ràng hơn cho mình trong tương lai.
Mục đích của dịch vụ này là giúp nhiều người trân trọng cuộc sống hiện có.
Một khi bạn có ý thức về cái chết và trải nghiệm qua một lần, bạn sẽ có cách tiếp cận mới trong cuộc sống.
Giới trẻ Hàn Quốc luôn ấp ủ hy vọng cao sang về cuộc sống và công việc sau khi tốt nghiệp.
Vốn là điều được cho là khá xa xỉ trong một xã hội có tỷ lệ thất nghiệp không ngừng tăng cao của xứ sở Kim Chi hiện nay.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.